Tổng cục Thống kê vừa công bố chỉ số giá tiêu dùng tháng 11 năm 2019.
Theo đó, CPI tháng 11 năm 2019 tăng 0,96% so với tháng trước.
Đây là mức tăng cao nhất của chỉ số giá tiêu dùng tháng 11 trong 9 năm trở lại đây.
Cụ thể, tốc độ tăng CPI tháng 11 so với tháng trước.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười chín lần lượt là ba mươi chín bốn mươi bảy ba mươi bốn hai mươi bảy bảy bốn mươi tám mười ba hai mươi chín chín mươi sáu
Theo Tổng cục Thống kê, nguyên nhân làm CPI tháng này tăng chủ yếu là do nguồn cung thịt lợn giảm.
Làm giá thịt lợn và các thực phẩm chế biến từ thịt tăng cao.
trong mức tăng chín mươi sáu của cpi tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 11 năm 2019 so với tháng trước có 9 trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ có chỉ số giá tăng.
Là nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống, nhóm đồ uống và thuốc lá, nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng.
Tuy nhiên, tính bình quân 11 tháng, chỉ số giá tiêu dùng chỉ tăng 2,57% so với cùng kỳ năm 2018.
Là mức tăng bình quân 11 tháng thấp nhất trong 3 năm gần đây.